Mặc dù chưa có sự hỗ trợ của nhà nước như một số tỉnh thành khác, nhưng trong thời gian vừa qua.
Nhiều ngư dân tỉnh Quảng Bình đã tự giác lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Góp phần vơi bớt gian nan cho lộ trình gỡ bỏ thẻ vàng của EC.
Thực hiện luật thủy sản năm 2017 về việc lắp thiết bị giám sát hành trình cho tàu đánh bắt xa bờ.
Có chiều dài trên 15 mét và dưới 24 mét. Đến nay, ngư dân Quảng Bình tự bỏ kinh phí lắp thiết bị giám sát hành trình.
Cho gần 1.000 chiếc tàu, chiếm 75% tổng số tàu cá xa bờ.
Con số này cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Mỗi thiết bị giám sát hành trình có trị giá khoảng 25 triệu đồng và cước phí thuê bao 2 triệu đồng mỗi năm.
Hiện Tri cục Thủy sản tỉnh Quảng Bình tiếp tục tuyên truyền, vận động số chủ phương tiện tàu cá còn lại.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình để thuận lợi trong hoạt động khai thác trên biển.
Đồng thời giúp các cơ quan chức năng thuận lợi trong quản lý hoạt động của tàu cá.
Qua đó ngăn chặn việc vi phạm các quy định trong hoạt động khai thác thủy sản.